Thực hiện đợt cao điểm về phòng chống tội phạm khai thác cát, Bộ Công an đã tập trung chỉ đạo quyết liệt.
Triển khai các biện pháp để phòng chống vi phạm trong lĩnh vực khai thác cát.
Tuy nhiên, công tác quản lý nhà nước trong hoạt động cấp phép khai thác khoáng sản còn nhiều bất cập.
Tại trụ sở Chính phủ, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức hội nghị trực tuyến nhằm bàn các giải pháp.
Phân tích đánh giá toàn diện về thực trạng tình hình quản lý nhà nước trong hoạt động khai thác kinh doanh cát sỏi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội nghị.
Theo đánh giá của Bộ Công an, thời gian qua, mặc dù các cơ quan quản lý nhà nước đã tăng cường nhiều biện pháp quản lý.
Nhằm siết chặt hoạt động khai thác, kinh doanh tài nguyên cát sỏi, song ở nhiều địa bàn.
Các đối tượng vẫn lén lút hoạt động trái phép, gây sạt lở, mất đất canh tác.
Thậm chí, các đối tượng khai thác cát trái phép dùng bạo lực đe dọa, tranh giành địa bàn, phương tiện.
Để khai thác trái phép và đối phó với cơ quan chức năng.
Sau gần một năm thực hiện kế hoạch số 102 của Bộ Công an, lực lượng công an đã phát hiện, bắt giữ và xử lý.
Trên 4.300 vụ với gần 2.920 đối tượng khai thác cát trái phép, tịch thu trên 1.000 phương tiện thiết bị.
Qua công tác đấu tranh cho thấy các vi phạm trong lĩnh vực khai thác, kinh doanh cát sỏi nổi lên.
Là việc không thả phao xác định mốc giới mỏ để khai thác ngoài phạm vi được cấp phép.
Lợi dụng địa bàn giáp danh để khai thác sang địa bàn khác.
Khai thác vượt khối lượng và số lượng phương tiện cho phép, khai thác ngoài thời gian quy định. Hiện nay, nhiều đối tượng vẫn lén lút khai thác trên các tuyến sông Hồng, sông Đà, sông Lô, sông Thái Bình, sông Lai Vu ở phía Bắc và sông Mã, sông Lam, sông Hiếu, sông Trà Khúc, sông Hương ở miền Trung, sông Đồng Nai, sông Sài Gòn, sông Tiền, sông Hậu.
Phía Nam Tây Nguyên cũng xảy ra việc khai thác cát sỏi trái phép.
Việc khai thác cát sỏi trái phép chuyển sang thực hiện vào ban đêm, vào các ngày nghỉ lễ.
Có những trường hợp người khai thác trái phép đã sử dụng bạo lực, đe dọa, đối phó với các lực lượng chức năng.
Tại hội nghị, các đại biểu đại diện cho các bộ ban ngành địa phương chỉ ra nhiều khó khăn tồn tại.
Trong đó chủ yếu là việc thiếu đồng bộ trong.
Hệ thống văn bản pháp luật, công tác phối hợp giữa các cơ quan quản lý chuyên ngành còn nhiều bất cập.
Thiếu thống nhất. Tình trạng một số cơ quan quản lý ở địa phương xử lý vi phạm còn chưa nghiêm vẫn diễn ra.
Trước thực trạng này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đề nghị.
Đề xuất các biện pháp thiết thực, hiệu quả về thể chế và việc tổ chức thực hiện.
Để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, giải quyết căn bản tình hình khai thác trái phép.
Tăng cường hiệu lực, hiệu quả thực thi chính sách, pháp luật về khai thác cát sỏi.
Lập lại trật tự trong lĩnh vực này, đồng thời đề xuất các giải pháp về nguồn cung vật liệu thay thế.
Phục vụ cho nhu cầu xã hội để phát triển kinh tế bền vững.
Hiện nay, nhu cầu sử dụng cát để xây dựng là rất lớn, trong khi chưa có vật liệu thay thế.
Bộ Xây dựng cho biết 70 80% cát tự nhiên dùng để san lấp các công trình, khoảng 30% sử dụng cho xây trát bê tông.
Vì vậy, nước ta đang trong quá trình nghiên cứu sử dụng than xỉ nhiệt điện cho việc san lấp công trình.